Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình giao lưu, biểu diễn và tôn vinh kỷ niệm 100 năm hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương.
Đây là dịp tri ân những con người đã góp sức mình vào sự phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương.
Đến dự chương trình có nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng đông đảo các nghệ sĩ đã và đang tham gia hoạt động nghệ thuật cải lương trong và ngoài nước.
Chương trình quy tụ hơn 400 nghệ sĩ, nhạc công tham gia đã mang đến cho khán giả những giai điệu, trích đoạn cải lương tiêu biểu.
Nêu bật các cột mốc quan trọng trong quá trình hình thành và phát triển nghệ thuật sân khấu cải lương Việt Nam trong suốt 100 năm qua.
Để hoạt động nghệ thuật cải lương luôn đứng vững và vượt qua những khó khăn, có sự đóng góp của nhiều tập thể, cá nhân.
Trong đó phải kể đến công ty dịch vụ giải trí Kim Tử Long, Sen Việt, sân khấu Lê Hoàng, Đoàn Minh Tơ, Đoàn Huỳnh Long, vân vân.
Đã luôn nỗ lực thắp sáng ngọn đèn sân khấu cải lương Thành phố Hồ Chí Minh, cống hiến và phục vụ đông đảo người hâm mộ yêu thích bộ môn nghệ thuật này.
Qua một thế kỷ hình thành và phát triển, cải lương vẫn giữ nguyên bản chất và không ngừng đổi mới, cách tân.
Không chỉ đơn thuần là loại hình nghệ thuật truyền thống mà còn đóng vai trò như một sản phẩm văn hóa đặc thù.
Cổ vũ cho cái chân thiện mỹ, góp phần giáo dục truyền thống và nhân cách con người.
Ban tổ chức đã ghi nhận và tôn vinh sự đóng góp của các tổ chức, các gia tộc và cá nhân có nhiều đóng góp cho nghệ thuật sân khấu cải lương trong hơn 100 năm qua.